Đã hơn 5 năm kể từ khi Ủy ban Nhân dân tỉnh Tuyên Quang ban hành quyết định 398 về lộ trình xóa bỏ lò gạch thủ công đến năm 2020.
Thế nhưng hiện nay trên địa bàn tỉnh vẫn còn 222 lò gạch thủ công, trong đó có 128 lò gạch vẫn đang hoạt động.
Các lò gạch nằm gần khu dân cư, vùng sản xuất nông nghiệp gây ô nhiễm môi trường, gây ảnh hưởng tới sức khỏe đời sống sinh hoạt sản xuất của người dân.
Các lò gạch thủ công tại Tuyên Quang tập trung chủ yếu ở ba huyện Hàm Yên, huyện Yên Sơn và huyện Sơn Dương.
Hầu hết không có máy móc hiện đại, sản xuất thủ công, chỉ dùng than và củi để nung đốt.
Mặc dù Ủy ban nhân dân các huyện đã có nhiều văn bản chỉ đạo việc triển khai thực hiện xóa bỏ lò gạch nung thủ công và tăng cường sử dụng vật liệu không nung tại địa phương.
Nhưng trên thực tế mới chỉ dừng ở việc thông tin tuyên truyền mà chưa có giải pháp hiệu quả để chấm dứt hoạt động sản xuất của các lò gạch theo lộ trình quy định. Mà giải tỏa ở cái lò gạch này thì công nhân ở đây hàng nghìn công nhân là không có công ăn việc làm. Những người có trình độ ấy thì người ta là đi làm công ty thì lương thì cũng phải được 4-5 triệu. Nhưng mình chỉ có lò gạch thôi, đi làm thuê lò gạch.
Bởi vì ở đây toàn sông với núi thì chú bảo là kiếm cái gì được ra tiền, chỉ có làm gạch thôi, làm thuê gạch này thôi.
Được biết, tỉnh Tuyên Quang không cấp mỏ khai thác đất để làm nguyên liệu sản xuất gạch cho đơn vị nào trên địa bàn.
Các lò gạch thủ công sử dụng nguyên liệu sản xuất chủ yếu là đất đồi, đất săn nền.
Một số cơ sở sản xuất sử dụng đất tại chỗ tạo ra những hố sâu gây sạt lở đất, mất an toàn đối với người dân.
Làm ảnh hưởng nghiêm trọng đến môi trường và nguồn tài nguyên đất.
Công tác quản lý, thanh tra, kiểm tra, xử lý vi phạm của các cấp, các ngành trong vấn đề này còn nhiều bất cập chồng chéo, thiếu kiên quyết.
công tác quản lý thanh tra kiểm tra xử lý vi phạm của các cấp các ngành trong vấn đề này còn nhiều bất cập trồng chéo thiếu kiên quyết
Việc xóa bỏ các lò gạch thủ công nhằm để hiện đại nghề làm gạch, hạn chế sự ô nhiễm môi trường là một chủ trương đúng.
Nhưng khi mà các cơ quan chức năng tỉnh Tuyên Quang lại đang đá quả bóng trách nhiệm cho nhau, dẫn đến sự thiếu kiên quyết, chồng chéo trong việc quản lý, xử lý những hành vi vi phạm.
Bên cạnh đó, thói quen sử dụng gạch đất sét nung thủ công của người dân còn phổ biến vì giá thành rẻ hơn so với các loại gạch khác.
Việc chuyển đổi chưa có sự hỗ trợ của nhà nước thì để xóa bỏ hoàn toàn các lò gạch thủ công trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang sẽ vẫn là bài toán khó chưa có lời giải.